Thời gian gần đây, người dân xã Nông Thịnh, huyện Chợ Mới bức xúc trước hoạt động khai thác cát diễn ra rầm rộ trên địa bàn.
Người dân ở đây phản ánh lợi dụng việc khai thác cát phục vụ xây dựng nông thôn mới.
Nhiều đối tượng khai thác ồ ạt gây ảnh hưởng đến cuộc sống các hộ dân sinh sống gần đó.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, phóng viên truyền hình nhân dân đã vào cuộc để làm rõ thông tin này.
Máy xúc, giàn tuyển và nhiều loại máy móc khác hoạt động nhộn nhịp trên sông Cầu.
Thuộc địa phận hai thôn Nà Đeo và Nà Ó, xã Nông Thịnh.
Những hình ảnh quý vị đang xem được phóng viên ghi lại trong những ngày cuối tháng 12 năm 2016.
Trao đổi với anh Hoàng Văn Sáng là người trực tiếp đưa máy móc vào khai thác cát ở đây.
Thì được biết mỗi ngày khai thác được khoảng 20 mét khối cát và đến ngày 26 tháng 12 đã khai thác được khoảng một tuần.
Anh Sáng cũng cho biết lên đây khai thác cát theo sự cho phép của một lãnh đạo xã Nông Thịnh.
Đây là em là đến làm đấy, nhà em ở Yên Ninh.
Lên đây làm cho.
Bác Thuyết và bác chủ tịch xã ở Nông Thịnh đây làm cho phục vụ nông thôn mới.
Em có bác Thuyết, bác bảo là có đoan bản giấy tờ là vùng nông thôn mới.
Cái này là việc chủ trương của trên xuống.
Người dân ở khu vực khai thác cát phản ánh hành vi khai thác cát tại đây là khai thác trái phép.
Để làm rõ thông tin này, phóng viên truyền hình nhân dân đã làm việc với đại diện phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Chợ Mới.
Người đại diện này cho biết, hiện nay một số xã có đăng ký khai thác cát để phục vụ nông thôn mới. Tuy nhiên, hồ sơ mới.
Chuyển lên cấp trên. Tại thời điểm làm việc, huyện chưa nhận được văn bản trả lời của các cơ quan có thẩm quyền là có đồng ý cho khai thác hay không. Trường hợp mà khai thác cát sỏi ở cái chỗ xã Đông Thịnh thì ông khẳng định là nó đã đủ căn cứ pháp lý để được phép khai thác đấy chưa? Đến thời điểm này thì về cái điều kiện để mà đủ thì cũng là chưa đủ điều kiện. Nhưng
Vì trong cái quá trình mà thực hiện cái về đích theo cái lộ trình mà xã điểm xây dựng nông thôn mới thì các xã là cũng nóng vội để làm cái việc này. Thế như vậy mình có thể nói rằng cái việc khai thác cát cái thời điểm mà nó chưa được phép thì nó gọi là khai thác trái phép đúng không ạ? Nếu mà nói đúng thì là chưa đủ điều kiện thì là khai thác trái phép. Cũng theo ông Hà, một phần dẫn đến tình trạng này cũng do lãnh đạo quá nóng vội, muốn khai thác cát để phục vụ xây dựng nông thôn mới. Hành vi khai thác cát của các đối tượng tại xã Nông Thịnh diễn ra trong thời gian vừa qua là hành vi khai thác cát trái phép do chưa được sự đồng ý của các cơ quan có thẩm quyền.
Mặc dù cả lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Chợ Mới liên tục nói là khai thác phục vụ nông thôn mới, tuy nhiên người dân ở gần khu vực khai thác cho biết sau khi khai thác, các đối tượng chở cát đi bán ở rất nhiều nơi, trở lên cả quốc lộ.

Dân để kiếm lời. Lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Chợ Mới cho biết hiện chưa nắm được thông tin và sẽ xác minh, nếu có sẽ xử lý nghiêm.